Sáng nay, gần 1 triệu thí sinh cả nước bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Với hai tổ hợp môn thi khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Tại Hà Nội thì sáng nay trời mưa to, thời tiết không được thuận lợi cho các thí sinh.
Và cách đây ít phút thì các thí sinh đã kết thúc buổi thi.
Phóng viên INTV đã có ghi nhận ở một số điểm thi tại thành phố Hà Nội.
Sáng nay, các thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Đã làm bài thi tự chọn môn khoa học xã hội hoặc khoa học tự nhiên.
Với thời gian mỗi môn tổ hợp 150 phút.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên sáng nay Hà Nội có cơn mưa vào đúng thời gian các em đến điểm thi.
Tuy nhiên, do có sự chuẩn bị từ trước nên tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được bảo đảm.
Mặc dù hôm nay trời diễn biến không được thuận lợi, có trời đã đổ mưa.
Tuy nhiên là công an phường Quan Hoa đã tiến hành bố trí các phương án kịp thời.
Để hướng dẫn phụ huynh học sinh đưa học sinh vào.
Sau đó đã phân luồng giao thông đảm bảo tình hình giao thông ổn định ạ.
Tôi thấy là qua đến buổi thi thứ ba thì thấy là công tác đảm bảo thi về trật tự an ninh.
Cũng như là giao thông thì rất là tốt.
Sau thời gian làm bài thi 150 phút, các thí sinh đã có thể ra về trong thời tiết thuận lợi hơn.
Nhiều thí sinh nhận xét đề thi có tính phân loại, đánh giá được năng lực học sinh.
Đề thi đã có sự cân đối tính toán tới 2 năm học bị gián đoạn do dịch bệnh covid.
Tôi thấy đề thi năm nay vừa sức và phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Tôi thi khối D01 và tôi đánh giá rằng là đề thi có thể đạt dễ dàng từ mức từ 7 đến 8 điểm một cách dễ dàng.
Với tôi thì đề giáo dục công dân khá là dễ, dễ hơn khá nhiều so với đề minh họa của bộ.
Theo số liệu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số bài thi khoa học tự nhiên là hơn 300.000 bài.
Tổng số bài thi khoa học xã hội.
Là hơn 500.000 bài, chiếm 53,38%.
Chiều nay các thí sinh sẽ bước vào môn thi cuối cùng, môn ngoại ngữ với thời gian 60 phút.